Hướng về đồng bào miền Trung Tây Nguyên đang chịu ảnh hưởng nặng nề do lũ lụt.
Trong ngày hôm qua tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận 700 triệu đồng từ đoàn Việt kiều Ba Lan.
10.000 đô la Mỹ từ các đại biểu dự Đại hội Liên hiệp các hội người Việt Nam tại châu Âu.
Và Đại hội người Việt Nam tại Cộng hòa Séc.
Thay mặt Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Tổng thư ký Trần Thanh Mẫn.
Và Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh cảm ơn bà con Việt kiều ở Ba Lan, Cộng hòa Séc.
Hội người Việt Nam ở châu Âu đã có tấm lòng vì đất nước, chia sẻ khó khăn với đồng bào miền Trung.
Tính từ ngày 17 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11, tổng số tiền tiếp nhận và đăng ký ủng hộ của đồng bào miền Trung.
Tại Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là hơn 18 tỷ đồng.
Đến nay, 5 địa phương bị ảnh hưởng bão lũ miền Trung đã tiếp nhận được 59 tỷ cứu trợ.
Từ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các nguồn cứu trợ.
Ghi nhận tấm lòng luôn hướng về quê hương đất nước của kiều bào.
Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh mong muốn tình cảm của cộng đồng bà con Việt kiều ở châu Âu.
Sẽ tiếp tục được lan tỏa.
Hy vọng thông qua Hội Việt Nam ở các nước, bà con Việt kiều sẽ thường xuyên liên hệ với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ luôn là cầu nối giữa nhân dân trong nước và kiều bào ở nước ngoài.